Sau sự cố ba học sinh rơi ra khỏi xe, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đồng Nai đã có văn bản yêu cầu các cơ sở giáo dục trên địa bàn.
Bảo đảm an toàn cho học sinh khi sử dụng dịch vụ xe đưa đón.
Sở yêu cầu các cơ sở giáo dục đào tạo ký kết hợp đồng xe đưa đón học sinh phải bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Xe phải còn niên hạn sử dụng, có đăng kiểm đầy đủ, lái xe phải có giấy phép lái xe và phải được cấp phù hiệu theo đúng quy định.
Như truyền hình Nhân dân đã thông tin vào trưa ngày 26 tháng 11, xe ô tô 16 chỗ đang chở học sinh từ trường đến điểm trông giữ.
Khi vào đoạn đường cua thì bất ngờ cửa cốp sau xe bật ra làm ba học sinh ngồi phía sau xe rơi xuống đường.
Sự cố làm ba cháu bị xây sát nhẹ. Đây là ba học sinh lớp 1 thuộc trường tiểu học Phan Bội Châu.
Theo giải trình của trường tiểu học Phan Bội Châu, cô giáo chủ nhiệm lớp 1 trên 6 đã hợp đồng thuê xe dịch vụ đưa đón học sinh.
Về điểm trông giữ trẻ cách trường 2 km.
Trên xe có nhiều học sinh và có giáo viên đi kèm.